Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông vừa tổ chức lễ ra mắt nền tảng trí tuệ nhân tạo toàn diện FPT AI.
Điểm vượt trội của nền tảng này là giúp cho doanh nghiệp rút ngắn thời gian tích hợp giải pháp trí tuệ nhân tạo vào quy trình vận hành và cho thấy hiệu quả rõ rệt.
Không mất chi phí đầu tư ban đầu, thời gian triển khai nhanh chóng, bảo đảm hoạt động vận hành diễn ra liên tục mọi lúc mọi nơi.
Hệ sinh thái nền tảng FPT AI bao gồm đa dạng các sản phẩm và dịch vụ.
Đây là nền tảng Make in Việt Nam thứ hai của tập đoàn FPT được Bộ Thông tin và Truyền thông lựa chọn, giới thiệu và bảo trợ trong chương trình Ngày thứ sáu công nghệ.